Mưa lũ sẽ diễn biến phức tạp ở Trung Bộ trong vòng một tháng tới.
Đó là thông tin được đại diện Tổng cục Khí tượng Thủy văn đưa ra trong cuộc họp báo vào chiều nay tại Hà Nội.
Buổi họp báo được tổ chức nhằm thông tin về tình hình mưa lũ những ngày vừa qua ở miền Trung.
Và tiếp tục thông tin dự báo cho những ngày tiếp theo.
Mưa lớn liên tục đã khiến cho mực nước trên các sông lên nhanh.
Lũ diện rộng đã xuất hiện ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Lũ lớn tập trung từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Đặc biệt, lũ lịch sử đã xuất hiện trên sông Hiếu, Quảng Trị, sông Bồ, Thừa Thiên Huế.
Quảng Trị có 9 huyện bị ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Thừa Thiên Huế có 5 huyện bị ngập sâu từ 0,3 đến 2 mét.
Riêng về nhận định tình hình mưa lũ trong thời gian tới, đại diện của Tổng cục Khí tượng Thủy văn cho rằng.
Từ nay đến ngày 13 tháng 10, với kịch bản áp thấp nhiệt đới đổ bộ đi vào đất liền Trung Trung Bộ.
Kết hợp với không khí lạnh có thể gây đợt mưa lớn diện rộng ở Trung Trung Bộ.
Dự báo ở Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi có tổng lượng mưa từ nay đến ngày 13 tháng 10.
Phổ biến từ 500 đến 700 mm, có nơi trên 700 mm.
Các sông từ Quảng Ngãi đến Phú Yên, Gia Lai và Con Tum sẽ lên.
Khả năng cao xuất hiện lũ lớn và đặc biệt lớn. Đêm nay ngày mai là khả năng là bão áp thấp nhiệt đới sẽ thành bão này, sau đó trong ngày mai là sẽ đổ bộ vào đất liền.
Thì đấy là cái cơn thứ nhất. Thế trong vòng 5 ngày tới, tức là từ nay đến 15, thì chúng tôi đang theo dõi lại còn có khả năng hình thành một cơn áp thấp nhiệt đới và thậm chí có khả năng mạnh lên thành bão nữa trên khu vực Biển Đông.
Thế còn sau đấy trong vòng từ 5 đến 10 ngày, tức từ khoảng ngày 15 cho đến ngày 20.
Thì lại có khả năng có một xoáy thuận nhiệt đới nữa, bão và áp thấp nhiệt đới nữa hình thành trên khu vực Biển Đông.
Rất là dồn dập liên tục.
Đặc biệt trong thời gian từ 5 đến 10 ngày tới, khả năng sẽ xuất hiện không khí lạnh từ phía Bắc.
kết hợp với rãnh vùng áp thấp nhiệt đới
Áp thấp trên Biển Đông có thể sẽ gây ra mưa lớn toàn diện trên toàn miền Trung.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ khả năng xuất hiện triều cường cao nhất trong lịch sử những ngày tới.
Các tỉnh, thành phố phía Nam, riêng các tỉnh Trung Bộ, Tổng cục sẽ xây dựng và cho ra một bản tin thời tiết riêng.
Cảnh báo những nguy cơ và phương pháp ứng phó với những diễn biến phức tạp của thời tiết.